Thì đây là vụ việc thứ tư liên quan đến việc tự tử bằng thuốc trừ cỏ.
Ngoài ra, 6 tháng đầu năm 2017, trên địa bàn các xã vùng cao của huyện Mường Trà còn xảy ra 11 vụ tự tử bằng lá ngón.
Những trường hợp tự hủy hoại mạng sống của mình đa số là người đồng bào dân tộc thiểu số trong độ tuổi vị thành niên, trẻ em còn đang đi học hoặc những lao động chính trong gia đình.
Mà nguyên nhân chủ yếu lại xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong cuộc sống.